Gói tín dụng 30.000 tỷ đồng đã sắp hết hạn giải ngân vào ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Bộ Xây dựng vừa có văn bản gửi Ngân hàng Nhà nước đề nghị xem xét kéo dài thời hạn giải ngân gói tín dụng này.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số tiền đã ký hợp đồng cam kết cho vay đạt trên 29,5 tỷ đồng.
Trong đó đã giải ngân trên 20.300 tỷ đồng.
Sau 3 năm triển khai cho vay mua nhà thu nhập thấp từ gói tín dụng 30.000 tỷ đồng.
Gói hỗ trợ này đã tạo ra những hiệu ứng tích cực đối với thị trường bất động sản, lượng giao dịch tăng.
Quan trọng hơn, gói tín dụng này chính là cứu cánh cho những gia đình có thu nhập thấp.
Giúp họ được vay tiền để mua nhà ở xã hội.
Trước thời điểm sắp hết hạn giải ngân gói tín dụng này, Bộ Xây dựng đã có văn bản gửi Ngân hàng Nhà nước.
Đề nghị kéo dài thời hạn giải ngân gói tín dụng này.
Trong trường hợp không thể kéo dài thời hạn giải ngân, Bộ Xây dựng đề nghị cho phép các đối tượng đã được cam kết tiếp tục.